Nhân đại lễ kỷ niệm 712 năm ngày Phật Hoàng Trần Nhân Tông nhập Niết Bàn, vừa qua thì tôn tượng của Đức Phật Hoàng đã được cung rước từ đền Thái Tổ Thái Thượng Hoàng Trần Thừa, ở tôn Vạn Khoảng, xã Mỹ Phúc, huyện Mỹ Lộc, tỉnh Nam Định, với hành trình trải dài gần 2.000 km về an vị theo nghi thức Phật giáo tại Thiền viên Trúc Lâm, Chánh Giác tại tỉnh Tiền Giang.
Tôn tượng Phật Hoàng được cung rước trong dịp này làm bằng gốm đỏ luy lâu, ở tư thế ngồi cao 2,2 m, là pho tượng lớn nhất từ trước đến nay, thể hiện hình ảnh Đức vua Trần Nhân Tông cởi bỏ hoàng bào bên suối Quy Phật.
Pho tượng là tác phẩm nghệ thuật tâm huyết của nghệ nhân quốc gia, họa sĩ Nguyễn Đăng Vông.
Đức vua Trần Nhân Tông là vị hoàng đế anh minh, là nhà văn hóa xuất chúng, đồng thời.
Nhà tu hành giác ngộ ở cảnh giới cao.
Ngài đã để lại hệ thống tư tưởng đặc sắc về Phật giáo, khai sáng dòng thiền Trúc Lâm Yên Tử đậm bản sắc Việt.
Giáo hội Phật giáo Việt Nam đã lấy ngày mùng 1 tháng 11 âm lịch hàng năm là ngày quốc giỗ Đức Vua Phật Hoàng Trần Nhân Tông nhập Niết Bàn.
Thế giới tôn vinh, cũng như vấn đề đại học trường Harvard của Hoa Kỳ đã lấy biểu tượng Trần Nhân Tông.
Là dành cho những các thủ khoa của trường Hoa Kỳ.

Theo kế hoạch, tôn tượng Phật Hoàng sẽ được cung rước từ đền Thái Tổ Thái Thượng Hoàng Trần Thừa.
Ở Mỹ Lộc, Nam Định vào Việt Nam Quốc Tự, quận 10, thành phố Hồ Chí Minh vào ngày 14 tháng 12.
Và đến ngày 20 tháng 12, tôn tượng sẽ được rước về và làm lễ an vị tại Thiền viện Trúc Lâm Chánh Giác, Tiền Giang.
Đại lễ tưởng niệm Phật Hoàng Trần Nhân Tông nhập Niết Bàn với sự kiện cung rước, chiêm bái và an vị tượng Phật Hoàng.
Là dịp người Việt trong và ngoài nước tri ân công lao và sự nghiệp vĩ đại của Phật Hoàng Trần Nhân Tông.
Học tập, phát huy tinh thần nhập thế, đạo gắn với đời của Phật Hoàng để cùng nhau chung lòng xây dựng đất nước ngày càng thịnh vượng.